Cũng trong chiều qua tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp ngài Gunnar Wiegand.
Tổng vụ trưởng phụ trách châu Á Thái Bình Dương, Cơ quan Đối ngoại châu Âu, hiện đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Thời gian qua, quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và EU ngày càng phát triển sâu rộng trên các lĩnh vực.
Nhất là từ khi hai bên triển khai thực hiện Hiệp định Hợp tác và Đối tác Toàn diện Việt Nam EU năm hai nghìn mười.
Và Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA từ tháng 8 năm 2021.
Đưa Việt Nam trở thành đối tác thương mại hàng đầu của EU trong ASEAN và là một trong những nước châu Á.
Mà EU có quan hệ hợp tác trên mọi lĩnh vực, trong đó có hợp tác an ninh và thực thi pháp luật.
Trong lĩnh vực an ninh mạng, Bộ Công an Việt Nam và EU đã hợp tác chặt chẽ, thường xuyên.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thời gian tới, EU tiếp tục chia sẻ kinh nghiệm về bảo đảm an ninh mạng.
Đối với các cơ sở hạ tầng thông tin trọng yếu.
Kinh nghiệm quản lý dữ liệu xuyên biên giới, cơ chế bảo vệ dữ liệu trong một số lĩnh vực quan trọng.
Tăng cường thảo luận, chia sẻ quan điểm, tham gia xây dựng, hoàn thiện khuôn khổ pháp lý quốc tế về an ninh mạng.
Vấn đề chủ quyền quốc gia trên không gian mạng, chiến tranh mạng. Đồng thời, giới thiệu chuyển giao công nghệ.
Thiết bị, công cụ hỗ trợ công tác bảo đảm an ninh mạng, phòng chống tội phạm mạng, tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Liên quan tới dự án tăng cường hợp tác an ninh với châu Âu và tại châu Á.
ECWA do EU khởi xướng nhằm đẩy mạnh hợp tác an ninh quốc phòng với 6 quốc gia trong khu vực từ năm 2020 đến năm 2024.
Khẳng định dự án đã góp phần tích cực vào công cuộc xây dựng phát triển kinh tế của Việt Nam.
Đưa quan hệ đối tác hợp tác toàn diện Việt Nam EU ngày càng đi vào thực chất.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các bên cần thảo luận cụ thể để đề xuất các hoạt động thiết thực đáp ứng nhu cầu của các bên.
Trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp.
Ngài Gunnar Wiegand nhấn mạnh, quan hệ hợp tác giữa EU Việt Nam đang phát triển không chỉ dừng lại ở kinh tế, thương mại, đầu tư.
Mà còn là hợp tác chính trị, ngoại giao, an ninh, những nhân tố mang tính chiến lược.
Với trách nhiệm trên cương vị công tác, ngài Tổng vụ trưởng khẳng định sẽ tiếp tục là cầu nối.
Nỗ lực đưa quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa EU Việt Nam không ngừng được củng cố và phát triển lên.